Tại tỉnh Lào Cai, không khí lạnh cũng đạt ngưỡng mạnh nhất trong đêm qua đến sáng nay.
Thời tiết một số khu vực cũng có kèm theo mưa nhỏ.
Mặc dù rét đậm rét hại đang sâu thêm, nhưng theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vẫn có hàng chục nghìn du khách đến với Sapa để đón tuyết.
Sáng nay ngày 30 tháng 12, Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai quan trắc được nhiệt độ thấp nhất đồng loạt giảm sâu.
So với ngày hôm trước như thành phố Lào Cai giảm xuống 11 độ C, huyện Bảo Yên 11,4 độ C.
Vùng núi Bắc Hà chuyển rét hại nặng 6,8 độ C.
Riêng khu du lịch quốc gia Sapa tụt còn 3 độ C.
Đây là mức giảm nhiệt thấp nhất ghi nhận được ở các địa phương trong tỉnh tính từ đầu mùa đông đến nay.
Tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ thấp kèm theo mưa lớn đã khiến thời tiết giá buốt tăng thêm.
Đặc biệt trên đỉnh Phan Xipang, nhiệt độ giảm xuống mức âm 5 độ C.
Tuy nhiên, do mưa lớn kéo dài nên hiện tượng băng tuyết vẫn chưa xảy ra.
Theo ghi nhận, đã có hàng chục nghìn du khách đến Sapa để đón tuyết.
Lần đầu tiên tôi được lên Phan Xi Păng, cảm giác rất là lạnh nhưng mà rất là sung sướng, rất là hùng vĩ.
Mọi thứ chưa bao giờ được cảm nhận như này cả. Ai cũng lạnh nhưng mà là rất là thích.
Đây cũng là lần thứ hai tôi lên đây. Lần đầu tiên thì đi với bầu trời đầy nắng, không có tí mây nào.
Còn lần này thì lại toàn mây là mây.
Đây là cũng là một cái trải nghiệm cực kỳ thú vị.
Do lượng du khách đổ về Sapa khá đông nên hầu hết các nhà hàng, nhà nghỉ, khách sạn luôn trong tình trạng hết chỗ.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác chuẩn bị nên tại Sapa không xảy ra tình trạng tăng giá, chặt chém du khách.
Theo dự báo, không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai có cường độ ổn định, nhiệt độ thấp vẫn tiếp tục duy trì.
Do đó, người dân cần chủ động tăng cường công tác phòng chống rét cho người, vật nuôi và cây trồng các loại.
Không chăn thả ra súc trong những ngày giá rét.
Che chắn kín chuồng trại, bổ sung thêm các chất vi khoáng vào thức ăn để vật nuôi có sức chống lại lạnh rét.